Dẫn tới việc không thể hoặc gây khó khăn trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý hành vi bạo lực gia đình, bảo vệ người bị bạo lực gia đình.
Cần suy tính kỹ trước khi ban hành để tránh trường hợp lợi dụng kẽ hở, sử dụng những điều luật mới này như một công cụ công kích đối phương.
Bạo lực khác với sách nhiễu, đánh đập, đe dọa, đập phá, gây khủng hoảng tinh thần cho nạn nhân.
Đó là hành động bạo lực trong gia đình hay ngoài xã hội.
Hành động quấy rối như dùng lời nói, cử chỉ.
Khiến người đối diện không cảm thấy tự nhiên, gọi là quấy rối hay sách nhiễu.
Việc đưa vào luật các vấn đề có liên quan đến chuyên môn như tâm lý, y khoa hay xã hội cần có sự góp ý của các ngành hay cá nhân chuyên môn.
Tại phiên thảo luận tại tổ về luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi ghi nhận.
Rất nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đề nghị bổ sung hành vi được coi là bạo lực gia đình bên cạnh 18 hành vi đã được quy định trong dự thảo.
Đây cũng là nội dung được đại biểu góp ý nhiều nhất.
Được biết, dự án luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi.
Bổ sung một số hành vi bạo lực mới như bỏ mặc không quan tâm.
Chăm sóc thành viên gia đình là người cao tuổi, phụ nữ có thai, phụ nữ nuôi con nhỏ, trẻ em.
Ngăn cản thành viên gia đình tham gia các hoạt động xã hội hợp pháp.
Phát tán hình ảnh, thông tin, tài liệu riêng tư của thành viên gia đình khi chưa được sự đồng ý của người đó.
Phân biệt giới tính, định kiến giới và các đặc trưng cá nhân của thành viên gia đình liên quan đến giới.
Vi phạm pháp luật cũng được coi là bạo lực gia đình.
Bạn nghĩ sao về việc cần quy định rõ về hành vi bạo lực gia đình?
Bất cứ đâu, các hộ gia đình nhà mặt đường nếu tổ chức tiệc nhỏ thì chiếm dụng vỉa hè, còn nếu lớn thì lấn cả một làn đường.
Trong cái việc là tham gia giao thông, tùy tiện cái việc là ngăn đường, ngăn trộm và dẫn đến cái hậu quả như thế thì những người mà bị thiệt hại đó hơn hết pháp luật không bảo vệ họ mà không bồi thường cho những việc làm trái pháp luật. Cho nên chúng ta hãy gì ạ? Tôn trọng pháp luật, sống đúng quy định của pháp luật và không làm gì ảnh hưởng đến cộng đồng và đến cái trật tự giao thông. Luật giao thông đường bộ quy định lòng đường và vỉa hè chỉ được sử dụng cho mục đích giao thông, nghiêm cấm việc sử dụng lòng đường, lề đường, hè phố trái phép.
Điều 12 Nghị định 46 của Chính phủ quy định phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng đối với cá nhân, từ 4 đến 6 triệu đồng đối với tổ chức dựng rạp, lều quán, cổng ra vào, tường rào các loại, các công trình tạm thời khác trái phép trong phạm vi đất dành cho đường bộ.
Đáng chú ý trong trường hợp việc dựng rạp để phục vụ việc hiếu hỉ lấn ra giữa đường.

điều mười bảy nghị định bốn mươi sáu của chính phủ quy định phạt tiền từ hai ba triệu đồng đối với tổ chức dựng dạp lều quán cổng ra vào tường rào các loại các công trình tạm thời khác trái phép trong phạm vi đất dành cho đường bộ
điều mười tám nghị định bốn mươi sáu của chính phủ quy định phạt tiền từ hai ba triệu đồng đối với tổ chức dựng dạp lều quán cổng ra vào tường rào các loại các công trình tạm thời khác trái phép trong phạm vi đất dành cho đường bộ

điều mười chín nghị định bốn mươi sáu của chính phủ quy định phạt tiền từ hai ba triệu đồng đối với tổ chức dựng dạp lều quán cổng ra vào tường rào các loại các công trình tạm thời khác trái phép trong phạm vi đất dành cho đường bộ
điều hai mươi nghị định bốn mươi sáu của chính phủ quy định phạt tiền từ hai ba triệu đồng đối với tổ chức dựng dạp lều quán cổng ra vào tường rào các loại các công trình tạm thời khác trái phép trong phạm vi đất dành cho đường bộ